Tại nhà Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội Uông Chu Lưu đã chủ trì hội nghị triển khai chương trình xây dựng luật, pháp lệnh các tháng cuối năm 2020 và năm 2021.
Cùng dự có đồng chí Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo Bộ Tư pháp, Bộ Y tế, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cùng các cơ quan liên quan.
Thời gian từ bây giờ đến kỳ họp thứ 10, kỳ họp cuối năm không còn nhiều, trong khi số lượng các dự án được trình xem xét lại tập trung ở một số cơ quan.
Như Bộ Quốc phòng, Bộ Công an, Bộ Tư pháp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Y tế, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Bên cạnh đó, vẫn còn một số dự án cần được bổ sung vào chương trình như luật khám bệnh chữa bệnh sửa đổi và một số dự án khác để triển khai thực hiện các nghị quyết của Trung ương.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đề nghị cơ quan chủ trì soạn thảo khẩn trương hoàn thiện hồ sơ dự án, báo cáo Chính phủ thông qua để kịp trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho ý kiến.
Chậm nhất là tại phiên họp tháng 9 năm 2020.
Đặc biệt lưu ý khắc phục các bất cập của dự án luật qua việc đánh giá tác động, nhất là các đối tượng chịu sự tác động của văn bản.
Thực hiện tốt việc giả soát để nhận diện những quy định pháp luật có mâu thuẫn trồng chéo và đề xuất sửa đổi bổ sung ngay từ khâu soạn thảo để bảo đảm tính thống nhất của hệ thống pháp luật.